Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Hôm nay thứ sáu ngày 24 tháng 8, chương trình sẽ có.

Tướng mới. Trung Quốc khiếu nại lên WTO quyết định tăng thuế của Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, chiều qua ngày 23 tháng 8 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Tại phủ Tổng thống Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia ở thủ đô Addis Ababa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Ethiopia Mulatu Teshome.
Tổng thống Mulatu Teshome bày tỏ nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao thăm cấp nhà nước tới Ethiopia.
Khẳng định đây là sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng vì Chủ tịch nước Trần Đại Quang là nguyên thủ đầu tiên của Việt Nam thăm Ethiopia.
Từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được đến thăm đất nước Ethiopia.
Cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt và trọng thị.
Và nhân dân Ethiopia dành cho đoàn.
Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, khu vực cũng như phương hướng và các biện pháp nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác song phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Ethiopia đã có những bước phát triển rất ấn tượng trong thời gian qua.
Đưa Ethiopia trở thành một trong những hình mẫu tại châu Phi về phát triển kinh tế với tốc độ tăng trưởng đạt trung bình 10% liên tục trong hơn 10 năm qua.
Cải thiện đáng kể đời sống nhân dân cũng như mở ra nhiều triển vọng hợp tác.
Với các nước trên thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Chủ tịch nước đánh giá cao vai trò và những đóng góp tích cực của Ethiopia trong Liên minh châu Phi.
Cũng như trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc như hoạt động gìn giữ hòa bình, bảo đảm an ninh, ổn định cho khu vực và trên thế giới.
Tổng thống Ethiopia Mulatu Teshome đánh giá cao chuyến thăm lần đầu tiên của lãnh đạo cấp cao của Việt Nam đến Ethiopia.
Và tin tưởng chuyến thăm sẽ tạo sung lực mới cho quan hệ hợp tác hai nước phát triển sâu rộng.
Trong thời gian tới.
Tổng thống bày tỏ nhân dân Ethiopia nói chung và cá nhân Tổng thống nói riêng luôn ngưỡng mộ nhân dân Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây, cũng như những thành tựu to lớn đạt được trong xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Tổng thống Ethiopia Mulatu Teshome bày tỏ ấn tượng đặc biệt về việc Việt Nam đã vươn lên trở thành một trong những nước.
Có tăng trưởng kinh tế nhanh và ổn định trong thời gian qua và là nước xuất khẩu hàng đầu thế giới về nông sản gạo.
Tổng thống mong muốn Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm phát triển kinh tế, nhất là trong lĩnh vực Việt Nam có kinh nghiệm và trình độ cao.
Như nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản.
Hai bên cho rằng Việt Nam và Ethiopia có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp và đây là nền tảng quan trọng để thúc đẩy quan hệ kinh tế.
Thương mại, đầu tư, đặc biệt trong các lĩnh vực hai bên có tiềm năng và nhu cầu.
Nhất trí tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hai nước đầu tư kinh doanh tại thị trường của nhau, xác lập các biện pháp.
Thanh toán phù hợp để hỗ trợ doanh nghiệp, tăng cường khảo sát thị trường, chia sẻ thông tin chính sách, xem xét tiến cử.
Lãnh sự danh dự, tạo thêm kênh kết nối và khai thác kịp thời các cơ hội hợp tác kinh tế.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, thúc đẩy hợp tác quốc hội, địa phương và giao lưu nhân dân.
Thúc đẩy giao lưu văn hóa, thể thao để tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng mời Tổng thống Mulatu Teshome thăm chính thức Việt Nam và ngài Tổng thống đã vui vẻ nhận lời.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Mulatu Teshome đã chứng kiến lễ ký các biên bản hợp tác giữa hai nước.
Đó là biên bản ghi nhớ về hợp tác đầu tư giữa Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam và Ủy ban Đầu tư Ethiopia.
Hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ.
Biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Ethiopia.
Chiều ngày 23 tháng 8 theo giờ địa phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed.
Thủ tướng Abiy Ahmed nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang lần đầu tiên thăm cấp nhà nước tới Ethiopia.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ tăng cường lòng tin chính trị và sự hiểu biết giữa hai nước.
Tạo tiền đề đưa quan hệ hợp tác Việt Nam.
Ethiopia lên một mức phát triển mới, thực chất, hiệu quả, đáp ứng thiết thực nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác thông qua việc thúc đẩy trao đổi đoàn trên các kênh Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và giao lưu nhân dân.
Về hợp tác kinh tế, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Abiy Ahmed nhất trí Việt Nam và Ethiopia đều là những quốc gia có khoảng 100 triệu dân.
Có thị trường rộng lớn và nguồn cung ứng lao động dồi dào, tốc độ phát triển cao.
Do đó hai bên sẽ cùng nhau nỗ lực khai thác tốt hơn các cơ hội hợp tác, tăng cường trao đổi thương mại, mở rộng danh mục các mặt hàng thế mạnh của mỗi nước với chất lượng tốt và giá cả cạnh tranh.
Tăng cường chia sẻ thông tin, tạo điều kiện và cơ chế thuận lợi cho doanh nghiệp tại hai nước xúc tiến đầu tư kinh doanh.
Chủ tịch nước đề nghị Ethiopia tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong đó, tập đoàn Viễn thông Viettel tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư tại Ethiopia trong các lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh và kinh nghiệm như viễn thông, thương mại, nông nghiệp, hàng không, xây dựng thủy điện vừa và nhỏ.
Về hợp tác nông nghiệp, hai bên cho rằng cần tranh thủ tận dụng kinh nghiệm, kỹ thuật canh tác nông nghiệp của Việt Nam để áp dụng vào phát triển nông nghiệp cho Ethiopia.
Góp phần bảo đảm an ninh lương thực, phục vụ mục tiêu phát triển nông nghiệp của Ethiopia.
Thủ tướng Abiy Ahmed nhấn mạnh.
Với 80% dân số Ethiopia sống bằng nghề nông, Ethiopia rất ưu tiên phát triển nông nghiệp, đánh giá cao kinh nghiệm và trình độ phát triển nông nghiệp của Việt Nam.
Đặc biệt về lúa gạo và cà phê, mong muốn Việt Nam hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực và chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp và coi đây là hướng hợp tác chính giữa hai nước trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự năng động và tích cực của Ethiopia trong vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc giai đoạn.
Cũng như vai trò quan trọng của Ethiopia tại châu Phi.
Chủ tịch nước đề nghị Ethiopia hỗ trợ thúc đẩy, làm cầu nối trong quan hệ giữa các nước ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng với các nước châu Phi và Liên minh châu Phi.
Đồng thời đề nghị hai nước tăng cường phối hợp, chia sẻ kinh nghiệm và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế, trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc, phong trào không liên kết, hợp tác Nam Nam.
Cũng như việc chia sẻ kinh nghiệm trong các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chuyển lời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Abiy Ahmed sang thăm Việt Nam trong thời gian thích hợp.
Sáng nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam cùng đoàn công tác của Trung ương đã có buổi gặp gỡ tặng quà cho gia đình chính sách và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác của Trung ương đã trao quà cho 50 gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đồng thời trao 100 suất học bổng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn là con cán bộ chiến sĩ, ngư dân đang làm nhiệm vụ biển đảo.
Hoạt động nhằm mục đích tri ân những gia đình chính sách, người có công với cách mạng, giúp cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Quảng Nam.
Có điều kiện học tập và nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, phấn đấu trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Giúp các chiến sĩ và ngư dân yên tâm công tác sản xuất, góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ quê hương đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi và gửi lời chúc sức khỏe đến thân nhân các gia đình chính sách.
Người có công, đồng thời chúc các em học sinh được nhận quà tiếp tục nỗ lực hơn nữa và đạt được nhiều kết quả tốt trong năm học mới 2018-2019.
Thưa quý vị và các bạn, sau chiến thắng 1-0 của đội tuyển Olympic Việt Nam trước đội tuyển Olympic Bahrain và tại vòng 1/8 tối qua.
Đội tuyển Olympic Việt Nam đã chính thức lọt vào vòng tứ kết ASEAN 2019.
Điều đó là quá đủ để các cổ động viên, những người hâm mộ bóng đá Việt Nam tràn ra đường ăn mừng chiến thắng.
Bởi đây là lần đầu tiên đội tuyển bóng đá Việt Nam lọt vào vòng tứ kết tại Đại hội Thể thao châu lục môn bóng đá nam.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc khoảng 30 phút, người hâm mộ đã bắt đầu tràn ra đường.
Tập trung diễu hành tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, đốt pháo sáng tưng bừng ăn mừng chiến thắng của đội nhà.
Cho cổ động viên được sống trong không khí của niềm vui chiến thắng.
Tất cả đều mong chờ, hy vọng những chiến thắng tiếp theo của đội nhà.
tại đại hội thể thao châu lục asean hai nghìn mười tám
2018. Cũng liên quan tới thông tin vui của đội tuyển Olympic Việt Nam.
Ngay sau chiến thắng 1-0 của đội tuyển Olympic Việt Nam trước đội tuyển Olympic Bahrain.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam.
Đã quyết định thưởng 200 triệu đồng cho thành tích lần đầu tiên lọt vào tứ kết ASEAN của đội tuyển.
Bóng đá nam.
Bộ trưởng cũng gửi lời chúc mừng tới thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo.
Đã thi đấu nỗ lực, mang lại niềm vui cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Bộ trưởng mong muốn thầy trò ông Park giữ gìn sức khỏe, nhắc VFF tiếp tục chăm sóc tốt.
Về các điều kiện ăn ở dinh dưỡng để đội tuyển Olympic Việt Nam.
Có được thể lực và phong độ tốt nhất cho trận đấu sắp tới.
Đây là lần đầu tiên bóng đá nam Việt Nam lọt vào tới vòng tứ kết của đại hội thể thao lớn nhất châu lục.
Vì thế số tiền thưởng của đội tuyển Olympic quốc gia chắc chắn sẽ còn tăng hơn nữa.
Từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, Cục Điện ảnh, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội.
Sẽ tổ chức Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 với chủ đề Điện ảnh, hội nhập và phát triển bền vững.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 đề cao các tác phẩm điện ảnh.
Mang dấu ấn sáng tạo, giàu giá trị nhân văn, phát hiện và vinh danh những tài năng mới của điện ảnh.
Thu hút sự quan tâm của công chúng đối với điện ảnh, tạo sức sống mới và động lực.
Để xây dựng và phát triển nền công nghiệp điện ảnh Việt Nam.
Trong khuôn khổ liên hoan sẽ diễn ra các hoạt động gồm trại sáng tác Hanif và chợ dự án làm phim.
Triển lãm bối cảnh quay phim đặc sắc tại Việt Nam cùng tọa đàm tiêu điểm điện ảnh Ba Lan.
Và kinh nghiệm thành công quốc tế của điện ảnh Iran.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20.
Thứ tư, ngày 29 tháng 8 năm 2018, từ Nhà hát lớn Hà Nội.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Tiếp theo chương trình, tăng cường đào tạo nghề và kỹ năng mềm cho người khuyết tật.
Nạn khai thác cát trên sông Đồng Nai.
Ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, dù điều kiện sống của xã hội đã và đang có nhiều biến đổi mạnh mẽ.
Nhưng những người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Để hướng tới một cuộc sống hòa nhập thực sự.
Và một trong những giải pháp giúp cho cộng đồng và xã hội tạo thêm nghị lực sống cho người khuyết tật tại Việt Nam.
Là tăng cường trợ giúp các thiết bị đào tạo nghề và kỹ năng mềm cho người khuyết tật.
Ngày hôm nay, Trung tâm Hạt mầm ước mơ, một dự án nằm trong chương trình hỗ trợ độc lập tài chính.
Cho thanh niên khuyết tật ở Việt Nam nhộn nhịp hơn thường lệ.
Chiếc máy tính đã qua sử dụng được làm sạch, lắp lại những bộ phận thiết yếu và cài đặt hệ điều hành mới.
Đã được trao tới tận tay những người có nhu cầu sử dụng để học tập và đào tạo nghề nơi đây.
Theo nghiên cứu của IBS thuộc Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA, thì việc tái sử dụng.
Một chiếc máy tính như thế này có thể tiết kiệm cùng lúc 1,5 tấn nước sạch, 240 kg nhiên liệu và
Kg chất kim loại. Vì vậy, việc trao những chiếc máy tính này tới những người khuyết tật không chỉ.
Giải quyết vấn đề thu hẹp khoảng cách số tại Việt Nam mà còn góp phần không nhỏ vào công tác bảo vệ môi trường.
Trung tâm Hạt mầm ước mơ là trung tâm được thành lập trong khuôn khổ dự án hỗ trợ thanh.
Niên khuyết tật Việt Nam tự chủ về kinh tế. Đây cũng là cơ sở đào tạo nghề và các kỹ năng mềm.
Cho thanh niên khuyết tật, góp phần không nhỏ trong việc giảm bớt khoảng cách giàu nghèo.
Tăng sự hòa nhập xã hội cho thanh niên khuyết tật tại Việt Nam.
Sự chung tay góp sức cùng trung tâm Hạt mầm ước mơ ngày hôm nay không chỉ góp phần giúp cho những.
Người khuyết tật có một môi trường học tập tốt hơn mà còn cho thấy sự bình đẳng.
Giữa người khuyết tật và người không khuyết tật. Công nghệ thông tin có thể dành cho tất cả mọi.
Người và việc sử dụng những chiếc máy tính tái chế như thế này không chỉ giúp có một môi trường học.
Tập tốt hơn cho các bạn thanh niên khuyết tật tại đây, mà còn có thể cho thấy một giải pháp vừa tiết.
Kiệm kinh phí lại vừa góp phần bảo vệ môi trường. Đào tạo nghề, giải quyết việc làm và dạy các kỹ.
Năng mềm cho người khuyết tật là một trong những chính sách an sinh xã hội mang tính nhân văn. Bởi.
Đây là cần câu giúp người khuyết tật có thể tìm được một công việc ổn định và có một nguồn thu nhập.
Ổn định. Bên cạnh đó, các hoạt động này cũng góp phần tạo tâm lý lạc quan, giúp người khuyết tật vươn.
Lên trong cuộc sống, tự tin, hòa nhập cộng đồng. Thưa quý vị và các bạn, lực lượng vũ trang và
Chiến tranh cách mạng là một dòng chảy văn học lớn có nhiều thành tựu rực rỡ, hợp lưu cùng văn.
Học Việt Nam. Sau năm 1975, dòng chảy văn học này tiếp tục vận động với những sắc thái mới.
Nhưng cũng đang đặt ra nhiều vấn đề mới về xây dựng đội ngũ, về cách tân nghệ thuật.
Về con đường đi đến trái tim bạn đọc. Sau khi trại sáng tác văn học về lực lượng vũ trang.
Và Chiến tranh Cách mạng được Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân và Trung tâm Hỗ trợ Sáng tác Văn.
Học nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch bế mạc. Có 14 tác phẩm hoàn thành và nhiều tác.
Phẩm được đánh giá cao.
Tranh nó qua rồi, bây giờ mình nhìn lại làm thế nào đó để viết được những cái tác phẩm mà nó phản ánh.
Chân thực, cái hiện thực cái cuộc chiến tranh.
Phản ánh được, lý giải được là cái nguyên nhân vì sao mà dân tộc mình chiến thắng, lý giải được là những cái của mà trước đây chúng ta chưa có điều kiện nhìn nhận.
Bây giờ ta có tư liệu, bây giờ ta có điều kiện, ta nhiều vấn đề đã được giải mã và nhiều vấn đề là chúng ta đã thấy là.
Ngay tình hình thế giới, các nước đã cung cấp thì chúng ta có đủ.
Thì bây giờ chúng ta với sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng thì chúng ta tập trung vào nghiên cứu khai thác để làm rõ những cái vấn đề đó.
Đội ngũ nhà văn quân đội đã đi qua chiến trường sau những thành tựu rực rỡ thì đến nay sức viết ngày càng giảm.
Một thế hệ nhà văn mới đã hình thành, họ được chuẩn bị kỹ càng về văn hóa, điều kiện sống, điều kiện học tập tốt hơn.
Nguồn tài liệu chiến tranh phong phú, đầy đủ và tiếp cận tài liệu dễ dàng.
Nhưng khả năng phân tích các tài liệu ấy như thế nào để hiểu ra bản chất cuộc chiến lại là một thử thách.
Phải hiểu được câu chuyện chiến tranh Việt Nam không chỉ là của Việt Nam mà là câu chuyện của nhân loại thì tư duy sáng tác mới khác đi. Văn học nghệ thuật về đề tài này không sợ mòn, không sợ cũ, bởi vì nó đắp bồi phù sa cho nhân cách và phẩm chất con người Việt Nam một thời, muôn thời, mãi sau này. Chiến tranh không phải là một đề tài khu vực. Chiến tranh không có tội, mô típ không có tội, mà anh miêu tả cái mô típ ấy như thế nào, miêu tả.
Chiến tranh và người lính như thế nào? Nếu cứ đi vào cái dằn vặt cá nhân thì cũng không phải.
Mà cứ đi vào những cái hoành tráng hoặc gầm gào cũng không phải.
Tô hồng nó lắc đầu, bôi đen nó càng lắc đầu. Hãy phản ảnh như nó vốn có.
Lời văn thì nói thật ra là về đây, về chỗ này thì đứng bên cạnh những nhà văn lớn và những nhà thơ lớn.
Thì tôi thì là gọi là nhà văn, nhà thơ của đằng sau lũy tre làng thôi.
Thế nhưng mình dùng.
Câu từ ngôn ngữ nó rất là thuần nhã và nó mang tính cách của một thời lính trẻ chứ không gây.
Nó không phải là lệnh chỉ huy, nó không phải là thế này thế khác.
Để cho người ta, ví dụ như là cái bài thơ đó tôi viết cuối cùng kết thúc rồi.
Hạt gạo này từ chén rượu này từ hạt gạo mẹ gom, ta đã uống chưa bao giờ say đâu nhỉ.
Nếu có say, say cái thời trai trẻ, say, say một thuở lính Trường Sơn.
Để cho người ta rất dễ vào. Khi người ta đọc người ta thấy à đúng là mình có một thời như thế.
Khi tổ chức chạy viết, nhà xuất bản đã đưa ra được đề tài, tìm kiếm được tác giả, tác phẩm ra đời vừa đúng chủ đề, vừa có tác phẩm hay.
Đó là điều nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đang triển khai và làm tốt.
Trên cơ sở đó, bước đầu những tác phẩm có dấu ấn, những tác phẩm kinh điển sau mỗi đợt tổ chức chạy viết sẽ được xuất bản.
Sau đó, những tác phẩm khác sẽ tiếp nối để có tài nguyên lớn cung cấp cho bạn đọc.
Tình trạng khai thác cát trái phép đang gây ra nhiều bức xúc trong xã hội.
Đây thật sự là vấn nạn mà cho đến hiện nay, nhiều địa phương trên cả nước nói chung và tỉnh Đồng Nai nói riêng vẫn chưa có giải pháp xử lý triệt để.
Ghi nhận tại thành phố Biên Hòa, một trong những địa phương có nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai phức tạp nhất trong thời gian qua.
Những ngày này gia đình ông Nguyễn Bá Đạt ở ấp Nhị Hòa, xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai buộc phải dỡ bỏ một phần nhà.
Và tiến hành đóng cọc.
Nhồi đổ bê tông gia cố bờ bao nhằm cứu vãn phần diện tích đất khỏi bị sụp xuống sông Đồng Nai.
Trước đây nhà ông cũng đã đổ bê tông kè bờ bao chống sạt lở, nhưng dần dần phần dưới lòng đất sát bờ sông đã sạt lở thành hàm ếch.
Khoét sâu vào trong khiến tường nhà xuất hiện nhiều vết nứt, thậm chí gãy luôn đá móng.

chỉ tính từ đầu năm hai nghìn mười tám đến nay toàn tỉnh đồng nai đã bắt hơn bảy mươi vụ khai thác cát chế phép thì riêng thành phố biên hòa chiếm hơn một nửa
Tính từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã bắt hơn 70 vụ khai thác cát trái phép, thì riêng thành phố Biên Hòa chiếm hơn một nửa, tịch thu.
Nhiều phương tiện ghe thuyền các loại, trong đó nhiều và phức tạp nhất là đoạn sông Đồng Nai, khu vực giáp ranh với thị xã Dĩ An, Tân Uyên của tỉnh Bình Dương và quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Giữ người tìm kiếm tị nạn ở những hòn đảo xa. Bộ Thương mại Trung Quốc thông báo nước này đã đệ đơn khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới về việc Mỹ đánh thuế nhập khẩu trị giá 16 tỷ đô la Mỹ đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong khi đó, các quan chức hai nước đã kết thúc vòng đàm phán mới về thương mại mà không đạt được bất kỳ đột phá nào.
Trung Quốc cho rằng việc Mỹ áp đặt các hàng rào thuế quan là vi phạm các quy định của WTO và sẽ có các biện pháp đáp trả cần thiết.
Như vậy, Washington đã quyết định chính thức áp mức thuế nhập khẩu.
Đối với khối lượng hàng hóa nhập từ Trung Quốc có tổng giá trị 16 tỷ đô la.
Chính thức hoàn tất kế hoạch áp thuế đối với khối lượng hàng hóa tổng giá trị 50 tỷ đô la nhập từ Trung Quốc.
Phản ứng trước hành động của Mỹ, Bộ Thương mại Trung Quốc cũng áp dụng biện pháp tương tự đối với khối lượng hàng hóa của Mỹ trị giá 16 tỷ đô la.
Trong một tuyên bố, người phát ngôn Nhà Trắng Lindsey Waters khẳng định.
Việc áp thuế mới nhất đối với khối lượng hàng hóa trị giá 16 tỷ đô la lẫn nhau không gây ảnh hưởng đến vòng đàm phán.
Phía Mỹ cũng cáo buộc Trung Quốc đã điều chỉnh tỷ giá đồng nhân dân tệ để bù đắp lại số tiền thuế phải trả cho Mỹ.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ cho biết sẽ có biện pháp đối phó.
Về căng thẳng thương mại Mỹ Trung Quốc, các chuyên gia kinh tế ước tính.
Mỗi 100 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu bị đánh thuế có thể khiến thương mại toàn cầu sụt giảm khoảng.
0,5%. Ngân hàng Trung ương Nga vừa buộc phải có biện pháp can thiệp sau khi đồng rúp của nước này giảm giá xuống mức 69 rúp đổi 1 đô.
Mức thấp nhất trong hơn 2 năm qua.
Ngân hàng Trung ương Nga tuyên bố sẽ không thu mua ngoại tệ từ ngày 23 tháng 8 đến cuối tháng sau.
Nhằm giúp cân bằng những tác động từ việc giá dầu mỏ lên xuống thất thường có ảnh hưởng tiêu cực đến giá trị đồng rúp.
Quyết định này cũng giúp tăng sự chủ động của Ngân hàng Trung ương Nga.
Đồng thời giảm sự biến động của thị trường tài chính.
Ngay sau quyết định này, đồng rúp nhanh chóng tăng giá trở lại và hiện đang được giao dịch ở mức 67,92 rúp đổi 1 đô la Mỹ.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố.
Moscow sẽ tìm kiếm những biện pháp tránh giao dịch bằng đồng đô la Mỹ.
Các hãng hàng không Air France của Pháp và British Airways của Anh tuyên bố sẽ ngừng khai thác.
Các chuyến bay thẳng tới thủ đô Tehran của Iran kể từ tháng 9 tới.
Với lý do chặng bay này không còn hiệu quả.
Một phần do tác động của các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ đối với Iran.
Quyết định của Air France được đưa ra ngay sau khi hãng hàng không Anh British Airways.
Cũng thông báo ngừng khai thác các chuyến bay thẳng tới Tehran sau ngày 23 tháng 9 tới.
Do chặng bay này không còn khả thi về mặt thương mại.
Hiện hãng đang thảo luận với các hãng hàng không đối tác nhằm hỗ trợ khách hàng đổi phương án bay hoặc hoàn tiền vé.
British Airways khẳng định.
Việc ngừng hoạt động tại Iran không liên quan tới các biện pháp trừng phạt mới mà Mỹ áp đặt đối với Tehran.
Vốn khiến nhiều công ty nước ngoài rút khỏi nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tháng 5 vừa qua rút khỏi thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015 giữa Iran và các cường quốc thế giới.
Nhiều công ty nước ngoài đã ngừng hoạt động đầu tư tại Iran do lo ngại sẽ chịu các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Nhằm hiện thực hóa Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Được 195 nước và vùng.
Lãnh thổ ký kết hồi năm 2015.
Thị trưởng của 19 thành phố lớn nhất thế giới cam kết sẽ hành động để các tòa nhà cao tầng không phát khí thải carbon vào năm 2030.
Và bảo đảm rằng những cao ốc này không góp phần gây ra tình trạng biến đổi khí hậu.
Chín thành phố tham gia ký kết thỏa thuận gồm London, Tokyo, Paris, Copenhagen.

Thành phố của Nam Phi là Johannesburg và Pretoria.

Ba thành phố của Canada là Toronto, Montreal và Vancouver.
Tám thành phố ở Mỹ là Los Angeles, New York, Newburyport, Portland, San Francisco, San Jose, Santa Monica và thủ đô Washington. 19.
Thị trưởng tuyên bố họ sẽ đưa ra quy định đến năm 2030, tất cả các tòa nhà cao tầng xây mới không phát thải khí carbon.
Và các cao ốc hiện nay cũng phải đạt mục tiêu tương tự vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, các tòa nhà cao tầng sẽ tiến tới sử dụng nguồn năng lượng tái tạo.
Tiêu thụ ít năng lượng như sử dụng đèn led, cách nhiệt vào mùa đông và lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời trên mái nhà.
Theo C40, nhóm các thành phố dẫn đầu về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các tòa nhà văn phòng và cao ốc chiếm hơn một nửa lượng khí thải gây ra hiện tượng trái đất ấm lên ở các khu vực đô thị.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.